Hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc sau gần 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng bế mạc hội nghị.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.